Tại nhiều nước châu Á, Tết Nguyên đán là dịp nghỉ lễ quan trọng nhất trong năm như Trung Quốc, Malaysia, Indonesia hay Hàn Quốc.
Và ngay thời điểm này thì không khí chào đón năm mới đã tràn ngập mọi nẻo đường.
Nhân dịp năm mới năm 2023 và Tết cổ truyền của Việt Nam, lãnh đạo nhiều nước, chính đảng và tổ chức quốc tế đã gửi thư thiệp chúc mừng tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong thư chúc mừng gửi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thongloun Sisoulith đánh giá cao và nhiệt liệt chúc mừng những thắng lợi vẻ vang.
Cũng như những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Việt Nam đã giành được trong sự nghiệp cách mạng của mình.
Và tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam anh em sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thonglun Sisulit nhấn mạnh.
Mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam đang tiếp tục được củng cố và tăng cường.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc và chân thành tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam anh em.
Đã luôn dành cho Đảng, Nhà nước Lào sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn, quý báu, hiệu quả và kịp thời trên tinh thần đồng chí anh em.
Thủy chung trong sáng trong suốt thời gian qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Thonglun Sisulit chúc mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Lào, Việt Nam mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.